Thông tin về vụ án vừa xảy ra tại Đắk Lắk với nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trên bàn nhậu.
Nguyễn Văn Tùng, 28 tuổi, trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc đã sử dụng hung khí.
Chém nhiều nhát vào bốn người với tổng tỷ lệ thương tật là ba mươi bảy.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Tùng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 21 h ngày 29 tháng 6 năm 2017 tại quán nhậu ở thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Giữa Tùng và một số người trong bàn nhậu đã xảy ra mâu thuẫn.
Tùng dùng dao chém nhiều nhát vào đầu, vai và tay của bốn người với tổng tỷ lệ thương tật là ba mươi bảy.
Vụ việc chỉ dừng lại khi công an phường An Lạc xuất hiện và Tùng bỏ chạy đi về.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an thị xã Buôn Hồ.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ để bắt tạm giam Nguyễn Văn Tùng.
Có hành vi gây cản trở lực lượng làm nhiệm vụ, dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng công an.
Hai đối tượng vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú cùng với hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 6, trong lúc tuần tra trên tuyến đường Thăng Long.
Khi đến trước quán Trâm Anh, tổ công tác công an quận Cẩm Lệ phát hiện ô tô do Nguyễn Bá Tín điều khiển.
Vi phạm đậu đỗ xe ở nơi có biển cấm đậu đỗ nên đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Tín không chấp hành mà còn dùng những lời lẽ thô tục, xúc phạm danh dự, thách thức đối với thành viên tổ công tác.
Tại thời điểm này, Châu Ngọc Tấn là bạn cùng ngồi nhậu cũng đã có hành vi gây cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng công an.
Sử dụng hung khí đuổi chém trọng thương nạn nhân với tỷ lệ thương tích 55%.
Đỗ Văn Hiếu, Nguyễn Văn Quý và Nguyễn Văn Thoa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, nhóm thanh niên này đang hát karaoke thì bị một thanh niên hát phòng kế bên vào nhầm phòng.
Cho nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến xô xát.
Hậu quả Hồ Minh Hải, Nguyễn Ngọc Trình và Phạm Xuân Thiện bị nhóm của Đỗ Văn Hiếu sử dụng hung khí đuổi chém trọng thương.
Riêng Phạm Xuân Thiện bị thương tích nặng nhất, theo kết quả giám định của cơ quan pháp y là 55%.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục truy tìm các đối tượng có liên quan trong vụ án để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, rãnh thấp gây mưa đã xuất hiện ở khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ sẽ xuất hiện nhiều điểm mưa.
Trưa nay dự báo vẫn sẽ nắng nóng cục bộ, nhiệt độ trung bình toàn miền ngày hôm nay dao động từ 33 đến 35 độ.
Tuy nhiên đến chiều tối và đêm, rãnh thấp này sẽ tiếp tục hoạt động mạnh hơn.
Sau đó mưa sẽ mở rộng ra toàn miền Bắc.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm trong 24 giờ.
Chênh lệch nhiệt độ thì sẽ dễ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như là sấm sét, gió giật, thậm chí là mưa đá.
Chính vì vậy, để có thể phòng tránh thiệt hại về người và tài sản.
Thì quý vị cần chằng chống nhà cửa, tránh xa cửa sổ khi xuất hiện rông mạnh.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước sẽ có trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng đến với những tin tức thời sự cập nhật lúc 6 giờ.
Sau 2 ngày, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của 19 bị cáo và các bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Chiều hôm qua ngày 28 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Thực hành quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án này.
Đáng chú ý, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị bác bỏ toàn bộ các kháng cáo của 19 bị cáo và các bị đơn dân sự.
Trong vụ án này có 19 bị cáo có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt hoặc xin hưởng án treo.
Và kháng cáo đề nghị hủy bỏ lệnh kê biên tài sản.
Theo đó, các bị cáo mong cấp phúc thẩm xem xét, đánh giá những tình tiết liên quan đến hoàn cảnh gia đình.
Tự nguyện nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo nhận định của đại diện Viện Kiểm sát, trong quá trình tố tụng.
Chín bị cáo có đơn kháng cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Thể hiện thái độ ăn năn hối cải, các bị cáo có thân nhân tốt, lần đầu phạm tội.
Và được cơ quan tố tụng xác định không có tư lợi cá nhân.
Tuy nhiên, hành vi của các bị cáo đã không tuân thủ quy định, quy trình tiêu chuẩn chất lượng.
Dẫn đến hậu quả của vụ án là rất nghiêm trọng.
Khi gây thiệt hại cho nhà nước số tiền là hơn 811 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bị đơn trong vụ án là các công ty, nhà thầu.
Cũng chưa nộp thêm khoản tiền nào để liên đới bồi thường thiệt hại cùng với các bị cáo.
Do đó, đại diện viện kiểm sát cho rằng không có căn cứ chấp nhận đơn kháng cáo giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc cho hưởng án treo đối với các bị cáo.
Đối với kháng cáo của các bị đơn dân sự trong vụ án là các tổng công ty, nhà thầu xây dựng.
Sau khi phân tích, đánh giá tính chất, mức độ và nguyên nhân xảy ra vụ án này.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của họ.
Vì nhận thấy không có căn cứ chấp nhận kháng cáo.
Và phiên tòa sẽ tiếp tục vào sáng ngày hôm nay.
Sau 3 ngày Tòa án Nhân dân quận Hai Bà Trưng mở phiên tòa xét xử 3 bị cáo trong vụ án sập giàn giáo.
Khiến 4 người thiệt mạng tại công trình 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Chiều ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với ba bị cáo về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án đối với các bị cáo.
Nguyễn Nhật Lộc từ 7 năm 6 tháng đến 8 năm tù.
Đường Văn Kiểm từ 6 năm 6 tháng đến 7 năm tù.
Và Phạm Văn Chiến từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù.
Về cùng tội là vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bản luận tội nêu rõ, hành vi phạm tội của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm các quy định của nhà nước về bảo đảm an toàn lao động.
Đã dẫn đến hậu quả thiệt hại về tính mạng cho người lao động.
Theo cáo trạng, khoảng 20 h ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Tại công trình xây dựng số 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Đã xảy ra vụ tai nạn lao động làm ba công nhân bị tử vong tại chỗ.
Một công nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và tử vong sau đó.
Qua điều tra đã xác định ba bị cáo là Nguyễn Nhật Lộc, Đường Văn Kiểm và Phạm Văn Chiến.
Có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Nên đã gây ra vụ tai nạn lao động khiến 4 người tử vong.
Công an thành phố Thủ Đức đã bàn giao đối tượng Lê Công Hầu.
Sinh năm 1964, quê ở tỉnh Bến Tre cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người theo thẩm quyền.
Trước đó vào rạng sáng ngày 25 tháng 6.
Công an thành phố Thủ Đức nhận tin báo của người dân.
Về việc căn nhà của một người phụ nữ sinh năm 1974.
Ở đường Nguyễn Tư Nghiêm, phường Bình Trưng Tây xảy ra cháy.
Thời điểm cháy, căn nhà có 6 người nhưng 4 người kịp thời thoát ra bên ngoài.
Riêng hai người con gái là sinh năm 1999 và 2003 không thoát được nên tử vong.
Xác định vụ cháy có dấu hiệu tội phạm.
Nên lực lượng công an đã vào cuộc điều tra và bắt giữ được Lê Công Hầu.
Khi đang lẩn trốn ở huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Hầu khai nhận hành.
Vi phóng hỏa đốt nhà là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm với người phụ nữ trên.
Và bực tức về thái độ của hai cô con gái bà nên nảy sinh ý định sát hại.
Ngày 24 tháng 6, Hầu lái xe máy từ tỉnh Bến Tre lên thành phố Hồ Chí Minh.
Và mua xăng để phóng hỏa gây án xong.
Hầu tẩu thoát khỏi hiện trường để trở về tỉnh Bến Tre.
Tại Phú Yên, công an thị xã Đông Hòa đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý vụ sản xuất buôn bán hàng giả quy mô lớn.

sau khi đối chiếu các thông tin trên máy tính đã khớp
anh chỉ việc bấm và nhận biển số
rất thuận nợ cho chúng tôi
Đây nắm rõ về việc phân cấp đăng ký xe ô tô và.

hơn ba mươi km mà đi lại nó rất vất vả

Vàng A Luân đã được thực hiện bấm biển số xe. Bây giờ ở tại xã có cái cấp biển tại xã thì em.
Thấy rất là tuyệt lợi. Các đồng chí công an đến thì cũng nhận thủ tục và hoàn thiện thủ tục.
Rất là nhanh chóng.
Cái việc mà đăng ký xe tại xã đó là một trong những cái điều.
Kiện thuận lợi và không phải đi xa nữa.
Đi tận thành phố.
Đi lên tỉnh đăng ký thì cách đây gần 30 cây số.
thì cũng giúp cho lực lượng cảnh giao thông
Một trong những công việc rất là thuận tiện cho bà con.
Cùng chung tâm trạng phấn khởi như anh Luân, vợ chồng.
Anh Nguyễn Văn Chi cũng thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe.

từ đó là chúng ta lắm mắt được
Việc bấm và nhận biển số. Rất thuận lợi cho chúng tôi cái việc.
Đăng ký xe máy mọi khi là toàn phải đi tầm.
để kết nối với công tác tuần tra kiểm soát
Thời gian và nhanh, thủ tục nhanh chóng gọn.
Nhẹ. Tôi thấy là ví dụ đi lại ra đây là nó tiện hơn này, gần hơn. Đấy, gần nhà này, cấp thì biển số là có trong ngày luôn. Đấy, nên là chúng tôi không phải đi lại xa xôi cả, rất hài lòng ạ. Việc đăng ký xe tại địa phương ấy, thì cũng giúp cho lực lượng cảnh sát giao thông.

Từ đó là chúng ta nắm bắt được cái lưu lượng phương tiện đăng ký nhiều hay ít.
Lai Châu là tỉnh miền núi.
Địa bàn rộng, giao thông đi lại khó khăn.
Quãng đường di chuyển từ bản.
Đến trung tâm tỉnh xa và vất vả.
Việc cấp đăng ký xe máy tại xã.
Là bước cải cách hành chính.
Mang ý nghĩa lớn, giúp tiết kiệm thời gian.
Và chi phí đi lại cho người dân.
Đồng thời, tiếp tục đẩy mạnh cải cách.
Thủ tục hành chính công, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự trong các lĩnh vực công tác đăng ký.
Quản lý phương tiện giao thông, cơ giới đường bộ.